Chở hả em? Đây là em mới, em không phải là bọn em không phải kinh doanh hay buôn bán gì cái này cả. Hai thanh niên này cùng tang vật gồm các bình khí N2O.
Để bơm bóng cười và túi bóng cao su.
Đã được bàn giao về cho công an phường.
Tại địa bàn xảy ra vụ việc.
Bóng cười là loại bóng bay bơm khí N2O.
Thuộc nhóm chất gây nghiện, gây ảo giác.
Có xu hướng tăng liều, nguy cơ ngộ độc, ngạt thở do thiếu oxy.
Người dùng có thể bị phụ thuộc tương tự như ma túy.
Dùng nhiều có thể tổn thương thần kinh.
Khiến tay chân bị co rút, mất tỉnh táo.
Do bóng cười chưa được bổ sung vào danh mục hàng cấm.
Nên lực lượng chức năng chỉ tuyên truyền vận động.
Người dân không tàng trữ, vận chuyển, sử dụng vật dụng gây nguy hiểm này.
Áp lực trên điểm nóng giao thông.
Luôn thường xuyên diễn ra với tổ công tác liên ngành 141.
Thậm chí nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe.
Của những người tham gia giao thông và những người xung quanh.
Đó là ban ngày.
Còn ban đêm thì sao?
Mời quý vị và các bạn cùng xem tiếp phần 2 của chương trình.